Vào ngày hôm nay, Trường Đại học An ninh Nhân dân đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống nhà trường mùng 9 tháng 10 năm 1963, mùng 9 tháng 10 năm 2023.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Cách đây 60 năm, dưới làn mưa bom bão đạn của chiến tranh.
Trường An ninh Trung ương Cục miền Nam, tiền thân là Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Được thành lập tại căn cứ địa cách mạng Tây Ninh.
Đã có hơn 300 khóa học với gần 40.000 học viên trưởng thành từ mái trường này.
Qua 60 năm xây dựng và phát triển, trường đã đóng góp to lớn cho cách mạng miền Nam.
Cũng như cho sự nghiệp giáo dục đào tạo và bảo vệ an ninh quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Mà trường Đại học An ninh Nhân dân đạt được trong 60 năm xây dựng và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trường sẽ tiếp tục gìn giữ, phát huy truyền thống vẻ vang của ngôi trường anh hùng.
Nỗ lực phấn đấu, đổi mới, sáng tạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý, Trường Đại học An ninh Nhân dân tiếp tục thực hiện có hiệu quả yêu cầu đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục, đào tạo, tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để thực hiện thắng lợi các mục tiêu chung.
Và mục tiêu cụ thể trong nghị quyết 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cùng với đó là quan tâm xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ phẩm chất chính trị.
Năng lực giảng dạy, nghiên cứu và có khả năng hội nhập quốc tế, tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục.
Đào tạo, bồi dưỡng, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, bao trùm nhất của trường.
Trường cũng cần nghiên cứu xây dựng chiến lược hợp tác quốc tế về giáo dục, đào tạo và tích cực.
Chủ động trong tổ chức hợp tác quốc tế về giáo dục, đào tạo theo chức năng nhiệm vụ được giao, nhất là với nước bạn Lào, Campuchia.
Đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.